Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã có buổi hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Estonia Sven Mikser.
Tại buổi hội đàm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Sven Mixer.
Nhấn mạnh đây là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của Bộ trưởng Ngoại giao Estonia kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1997.
Là cơ hội để hai bên trao đổi các phương hướng và biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy quan hệ song phương giữa Việt Nam và Estonia.
Trong cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi cụ thể các biện pháp nhằm thúc đẩy quan hệ song phương.
Khẳng định cần tăng cường hơn nữa trao đổi đoàn các cấp, các bộ ngành và địa phương, trong đó có đoàn cấp cao.
Duy trì tham vấn chính trị, phối hợp giữa hai bộ ngoại giao, tiếp tục hoàn thiện khung pháp lý nhằm thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là về kinh tế, thương mại, đầu tư.